Chiều ngày 30 tháng 10, Hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 18 khóa 10 đã bỏ phiếu kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Phạm Văn Sáng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Sáng được xác định sai phạm nghiêm trọng trong quá trình lãnh đạo, điều hành công tác thẩm định, xét duyệt, triển khai, thực hiện, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản của nhà nước tại 3 dự án lĩnh vực khoa học công nghệ.
Ngoài ra, đồng chí Sáng đã vi phạm quy định của Đảng và Nhà nước trong việc bổ nhiệm cán bộ, đầu tư quản lý và sử dụng tài sản nhà nước, vi phạm phẩm chất đạo đức, lối sống và các quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Liên quan đến vụ việc này, Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận hồ sơ sau khi có kết luận thanh tra để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.